Liên quan tới vụ án hành hạ bé gái 8 tuổi dẫn đến tử vong vào cuối năm 2021.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã đưa ra phán quyết đối với bị cáo Nguyễn Kim Trung Thái là bố đẻ của nạn nhân.
Hội đồng xét xử cấp phúc thẩm tuyên giữ nguyên mức sơ thẩm 8 năm tù đối với Nguyễn Kim Trung Thái về tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm.
Hội đồng xét xử phúc thẩm Tòa nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh không chấp nhận kháng cáo của luật sư bảo vệ quyền lợi cho bị hại.
Đồng thời y án sơ thẩm đối với bị cáo Nguyễn Kim Trung Thái.
Thái bị tuyên mức án 3 năm tù về tội hành hạ người khác, 5 năm tù về tội che giấu tội phạm, tổng hợp hình phạt chung là 8 năm tù.
Đối với kháng cáo của Võ Quỳnh Trang, bị cáo trình bày rút đơn kháng cáo là tự nguyện.
Hội đồng xét xử thấy đơn kháng cáo của bị.
Cáo là đúng quy định của pháp luật nên đình chỉ xét phúc thẩm.
Tại phiên sơ thẩm, Trang bị tuyên mức án tử hình về tội giết người, 3 năm tù về tội hành hạ người khác, tổng hợp hình phạt chung là tử hình.